Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa quyết định ứng 1.100 tỷ đồng để trả nợ cho các nhà thầu đang thi công tuyến metro Bến Thành Suối Tiên.
Theo đó, số tiền trên sẽ được trích ở nguồn ngân sách để thanh toán trong khi chờ bổ sung kế hoạch vốn ODA từ trung ương.
Để kịp thời giải ngân, lãnh đạo thành phố yêu cầu Sở Tài chính phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng thu xếp.
Như vậy tính đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã bỏ ra hơn 2.000 tỷ để tạm ứng cho công trình này.